cái taxi a không có taxi ở gần đấy thì họ phải chạy quá đường rất là xa

thế thì tôi nghĩ rằng về mặt chi phí thì cả người tiêu dùng và người cung cấp cây dịch vụ vận tải đều được lợi
cái cung cấp phi sinh thức với những hộ gia đình kinh doanh và những người làm thêm từ dịch vụ kiểu uber này rất nhiều

hay là tại sao chúng ta lại không phải đặt câu hỏi là chúng ta phải giảm điều viết

hay có thể nói là phép thử đối với hoạt động chính sách của chính phủ trong khi đang thúc đẩy cách mạng công nghiệp bốn
những taxi chuyển dưỡng họ không phải bị thiệt hại đâu

nhưng mà nếu mà họ vẫn tiếp tục

Những người làm thêm từ cái dịch vụ kiểu như Uber này rất nhiều. Do vậy thì nếu mà chúng ta cản trở cái việc này thì tức là chúng ta đang cản trở cái việc mà họ đang sử dụng nguồn lực nhàn rỗi để tạo ra công ăn việc làm.
Và của cải cho xã hội. Bây giờ cơ quan quản lý nhà nước đang loay hoay tìm cách là đặt được các điều kiện kinh doanh đối với Uber.

mà bị cản trở những cái ứng dụng công nghệ mới vào
Với hoạt động chính sách của chính phủ trong khi đang.

Và khai thác cái lợi nhuận độc quyền ấy, thì nếu mà được phát ra cái chính sách thì mà đi cản trở những cái ứng dụng công nghệ mới vào dịch vụ thì tôi nghĩ rằng nó sẽ gây thiệt hại xã hội và nó phát đi một thông điệp rất là xấu.
Không thể phủ nhận sự ra đời của Uber, Grab.
Đã tạo ra cuộc cách mạng về công nghệ trong lĩnh vực vận tải.
Buộc các hãng taxi truyền thống phải vận động để tăng sức cạnh tranh.
Nhiều hãng taxi đã bắt đầu ứng dụng các phần mềm gọi xe của riêng mình.
Nhắn tin kết nối với khách hàng và giảm giá.
Còn bài toán quản lý là thuộc về các cơ quan nhà nước.
Các nhà quản lý chính sách cần đứng trên nhiều góc độ khác nhau.
Như người tiêu dùng, đơn vị cung cấp dịch vụ và cả taxi.
Để đưa ra những chính sách phù hợp.
Mọi chính sách đều có lợi ích.
Tuy nhiên cần xem xét cân nhắc kỹ lưỡng.
Trên một tầm nhìn dài hạn.
Và trên các mặt như là cam kết quốc tế và lợi ích kinh tế.
Làm sao để tạo điều kiện kinh doanh và cạnh tranh lành mạnh?
Trong khi đó, khách hàng luôn có quyền lựa chọn những dịch vụ tốt nhất cho mình.
Chương trình Giao thông kết nối hôm nay xin được tạm dừng tại đây.
Mọi thông tin quý vị quan tâm xin gửi về chuyên mục Giao thông kết nối.
Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.